Tàu LP5 va vào xe ô tô 4 chỗ ngồi vượt đường ngang dân sinh, hậu quả làm 3 người bị thương. Còn tại Nghệ An, trong lúc đang duy tu cầu đường sắt, một công nhân đã bị tàu khách SE23 hành trình Bắc Nam đâm trọng thương dẫn đến tử vong.
Tính chung trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu vừa qua đã xảy ra 8 vụ tai nạn giao thông trên đường sắt.
Làm chết 6 người, làm bị thương 11 người, tăng 60% về số vụ, 100% về số người chết, 175% số người bị thương so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Bính Thân 2000.
Nguyên nhân của những vụ tai nạn trên có nguồn gốc trực tiếp từ hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Của những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông qua đường ngang, lối đi dân sinh.
Trước tình hình gia tăng số vụ tai nạn giao thông đường sắt, đặc biệt là đã tăng đến 100% số người chết.
Ngay trong đêm muộn ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Đã có công điện khẩn gửi Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương có đường sắt đi qua.
Khẩn trương triển khai các giải pháp cấp bách kéo giảm tai nạn giao thông qua đường ngang, qua đường sắt, Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu.
Cục Đường sắt Việt Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp với cơ quan chức năng của các tỉnh, thành phố có đường sắt đi qua.
Đề xuất phương án bảo đảm an toàn tại đường ngang trên toàn tuyến, tiếp tục cung cấp lịch trình chạy tàu cụ thể qua tất cả các đường ngang.
Cho Ban An toàn giao thông và chính quyền địa phương các cấp để tổ chức cảnh giới, tăng cường biện pháp bảo đảm an toàn.
Tại các đường ngang qua đường sắt, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc thực hiện quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông tại đường ngang.
Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng của Bộ phối hợp với Công an tỉnh Nam Định, Hưng Yên điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương có đường sắt đi qua tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ đường sắt.
Đặc biệt là hành vi mở đường ngang trái phép qua đường sắt.
bộ công an chỉ đạo các đơn vị chức năng của bộ phối hợp với công an chỉ đạo các đơn vị chức năng của bộ phối hợp với công an chỉ đạo các đơn vị chức năng của bộ

Thưa quý vị và các bạn, người dân cả nước đã quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Tại các địa phương, đặc biệt là các thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, lưu lượng phương tiện đã tăng lên đáng kể.
Thêm vào đó là ý thức tham gia giao thông của người dân chưa cao, khiến cho tình hình giao thông trở nên phức tạp hơn.
Xác định được điều này, trong đêm ngày hôm qua, hàng loạt chốt kiểm tra của lực lượng liên ngành 141 đã được triển khai, xử lý nhiều trường hợp cố tình vi phạm.
Và như thường lệ, ngày hôm nay, bản tin 113 online ngày Chủ nhật sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV về hoạt động của lực lượng này.
Hiện trường, chỉ sau 10 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ vật dụng trong căn phòng và khiến anh Lê Viết Hùng tử vong.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Thường, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an huyện Đông Hải ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Do có mâu thuẫn từ trước, khi phát hiện anh Nguyễn Thế Duy đang ngồi uống cà phê, đối tượng Trần Thường đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người anh Duy gây thương tích.
Theo kết quả giám định của cơ quan pháp y, tỷ lệ thương tật của anh Duy là 38%. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Người dân tập trung đông đúc, mang theo nhiều tài sản có giá trị nhưng lại sơ hở trong việc quản lý.
Trong khi đó, các đối tượng phạm tội thì ngày càng manh động, nhiều chiêu thức tinh vi nhằm che đậy hành vi của mình.
Có thể nói chính những điều này đã làm cho tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản ở mỗi mùa lễ hội lại không có chiều hướng thuyên giảm.
Những vụ việc sau đây xảy ra tại Bạc Liêu tiếp tục là lời cảnh báo tới tất cả mọi người dân.
Đối tượng Trần Thị Tuyền, chú tại ấp Bình Nghĩa, xã Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Vào ngày 4 tháng 2 năm 2017, Tuyền cùng với đồng bọn đến khu vực quán âm Phật Đài để cướp giật tài sản của người dân.
Khi phát hiện chị Lý Thị Thu Tâm, chú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, đeo một sợi dây chuyền vàng.
Đối tượng Tuyền cùng với đồng bọn áp sát và giật sợi dây chuyền, sau đó bỏ chạy thì bị lực lượng công an bắt giữ. Em đang đi vậy, cái thằng nhỏ nó ngã vào mình em, cái nhỏ hay sao giật cọng dây chuyền em vậy đó. Rồi cái em mới la lên dặn coi với nó, mới nhờ mấy anh công an lại phụ.
Ngoài vụ việc trên, cũng trong sáng ngày 4 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị.
Xuân Lộc khi đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại quán âm Phật Đài.
Theo thống kê, chỉ trong 8 ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu, lực lượng công an tại đây đã tiếp nhận tin báo trên 10 vụ cướp giật tài sản tại khu vực Quán Âm Phật Đài.
Các đối tượng này rất tinh vi và manh động. Khi bị phát hiện, bọn chúng sẵn sàng dùng vũ lực chống trả lại quyết liệt để chạy trốn.
Thường chúng đi thành nhóm từ 7 đến 9 người từ nơi khác đến.
Chúng có phân công 3 đến 4 người đứng trước mặt.
Người bị hại tạo cớ cản địa cho nhóm đối tượng ở phía sau cướp giật tài sản của người bị hại.
Khi chúng cướp giật xong, chúng nhanh chóng tẩu tán tài sản cho đồng bọn.
Khi người bị hại chi hô lên, lực lượng công an, ban bảo vệ dân phố trực tiếp bắt quả tang đối tượng cướp giật.
Đa số tài sản không có trong người đối tượng cướp giật mà chúng đã tẩu tán.
Người dân cần nêu cao ý thức bảo vệ tài sản của bản thân.
Không mang các loại tài sản có giá trị như vàng, dây chuyền, vòng vàng.
Vào các khu vực thờ cúng, khu vực đông người, tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng để thực hiện các hành vi cướp giật tài sản.
Công an tỉnh An Giang đang tiến hành xử lý hai đối tượng là Nguyễn Văn Đông và Ngô Thanh Quy.
Về hành vi đổ xương và phân bò hôi thối xuống sông gây ô nhiễm môi trường.
Tại cơ quan công an, Đông và Quy khai nhận lợi dụng đêm tối cả hai đã cho số xương phân bỏ hôi thối vào bao tải và đổ xuống sông.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hơn 20 bao tải, mỗi bao khoảng 40 kg.
Gồm xương và phân bò đang bốc mùi hôi thối.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời buộc các đối tượng khắc phục hậu quả, trục vớt số lượng xương phân bò hôi thối trên.
Đem đi tiêu hủy theo quy định, không để gây ra ô nhiễm môi trường.
tại hiện trường lực lượng chức năng phát hiện hơn hai mươi bao tải mỗi bao khoảng bốn mươi kg

tại hiện trường lực lượng chức năng phát hiện hơn hai mươi bao tải mỗi bao khoảng bốn mươi kg
đem đi tiêu hủy theo quy định không để gây ra ô nhiễm môi trường